Với hành vi giữ người trái pháp luật, ba đối tượng Phan Đình Nghĩa, Nguyễn Đức Tú và Đậu Thị Ly Ly cùng quê Đắk Lắk đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương tạm giữ để điều tra làm rõ.
Theo điều tra vào khoảng đầu tháng 7 năm 2023, Phan Đình Nghĩa đưa ba người phụ nữ vào làm tại một quán karaoke trên địa bàn khu phố 6, phường Thới Hòa, thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương.
Mỗi ngày khi hết giờ phục vụ khách, Nghĩa phân công cho Nguyễn Đức Tú đưa đón ba người phụ nữ từ quán karaoke về căn nhà do Nghĩa, Tú và Ly thuê tại khu phố 4, phường Thới Hòa, thị xã Bến Cát.
Do không muốn làm việc tại cơ sở karaoke nên ba người phụ nữ trên đã bỏ trốn.
Tuy nhiên, cả ba đã bị Nghĩa cùng đồng bọn truy tìm, bắt về giam giữ, canh gác và ép ký giấy vay nợ 3,5 triệu đồng một người.
Sau khi nhận tin báo, công an phường Thới Hòa đã mời các đối tượng liên quan về trụ sở làm việc.
Tại cơ quan công an, các đối tượng thừa nhận hành vi phạm tội và mục đích giữ các nạn nhân nói trên là để làm tiếp viên cho quán karaoke và thu lợi nhuận hoa hồng.